Mở đầu chương trình là thông tin chúng tôi vừa nhận được.
Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an tỉnh Bô Ly Khăm Xây.
Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ An ninh Lào.
Vừa phá chuyên án lớn trên đất bạn Lào.
Bắt giữ ba đối tượng người dân tộc Mông.
Thu giữ tăng vật là 97 bánh heroin, hai xe ô tô và nhiều tài liệu có liên quan.
Vào lúc 12 h 5 phút ngày 4 tháng 4.
Tại bản Khộc Sỉ Vị Lay, huyện Say Thạ Ni, thủ đô Viêng Chăn.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Phối hợp với công an tỉnh Bô Ly Khăm Xây.
Cục Phòng chống tội phạm ma túy, Bộ An ninh Lào.
Đã bắt giữ ba đối tượng người dân tộc Mông.
Gồm Polly, 20 tuổi, trú tại bản Say Trả Lơn, huyện Hủi Say, tỉnh Bò Kẹo.
Sa Lì, 29 tuổi, trú tại bản Say Trả Lơn, huyện Hủi Say, tỉnh Bò Kẹo.
Và Hơ Giàng, 23 tuổi, trú tại bản Nỏng Sòng Hong, huyện Say Thạ Ni, thủ đô Viên Chăn, Lào.
Thu giữ tăng vật là 97 bánh heroin, hai ô tô và nhiều giấy tờ có liên quan.
Hiện vụ việc đang được lực lượng phối hợp tiến hành hoàn chỉnh hồ sơ.
Bàn giao các đối tượng cùng với tang vật cho công an Lào.
Tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, lợi nhuận lớn từ mua bán người đã và đang.
Thúc đẩy loại tội phạm này gia tăng hoạt động.
Trong đó thì bắt cóc trẻ em là loại tội phạm rất nguy hiểm.
Gây lo lắng bức xúc trong dư luận xã hội.
Và mới đây nhất, vào hồi 10 giờ ngày hôm qua, mùng 4 tháng 4.
Tổ tuần tra đồn biên phòng Bát Sát, bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng đang có hành vi bắt cóc trẻ em sơ sinh.
Mang sang Trung Quốc bán.
Đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Dơ, sinh năm 1994.
Người dân tộc Mông, trú tại huyện Bình Lư, tỉnh Lai Châu.
Khi đang có hành vi nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam qua sông Hồng.
Có mang theo một cháu bé gái khoảng 3 đến 4 tháng tuổi.
Tổ tuần tra đã yêu cầu đối tượng về đồn biên phòng để điều tra làm rõ.
Bước đầu, Giàng A Dơ khai nhận vào ngày 2 tháng 4.
Giàng A Dơ cùng với một số đối tượng khác đã bắt cóc cháu bé.
Tại khu vực bờ hồ thị trấn Sapa.
Do sang tới Trung Quốc bị các đối tượng mua trẻ sơ sinh trả giá quá rẻ.
Không đủ tiền chia nhau.
Nên Giàng A Dơ đã mang cháu bé quay trở lại Việt Nam.
Thì bị lực lượng tuần tra đồn biên phòng Bát Sát bắt giữ.
Đến 17 h ngày 4 tháng 4.
Đồn biên phòng Bát Xát đã bàn giao đối tượng và cháu bé.
Cho công an huyện Sapa và công an tỉnh Lào Cai để tiếp tục điều tra.
Với hành vi giả danh cán bộ công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thanh Phúc, trú tại tỉnh Bắc Ninh.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Với một tên gọi khác của Phúc là Giang.
Giả danh là cán bộ công an đang công tác tại Bộ Công an.
Phúc đã nhận chạy cho con trai anh Lê Văn Chi ở huyện Lục Ngạn.
Đang chấp hành án tại trại giam Ngọc Lý, Tổng cục 8 Bộ Công an.
Được chuyển đội lao động và được ra tù trước thời hạn.
Phúc đã nhận từ gia đình anh Chi hơn 26 triệu đồng.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Khám xét nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật.
Có liên quan đến hành vi lừa đảo.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang thông báo.
Những ai là bị hại của vụ án trên.
Liên hệ trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Theo số điện thoại như sau.
0240 3854666. Ngay sau đây sẽ là thông tin về vụ bắt giữ xe khách chở gỗ lậu tại Bình Dương.
Và vụ vận chuyển trên 11.000 gia cầm giống nhập lậu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Trên quốc lộ 13, đoạn chạy qua ngã ba khu công nghiệp Việt Hương.
Thuộc phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 13.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an thị xã Thuận An.
Phát hiện xe ô tô khách mang biển số 47 B bốn trăm ba mươi ba.
Do tài xế Đỗ Văn Hùng điều khiển.
Từ thành phố Thủ Dầu Một về thành phố Hồ Chí Minh.
Có dấu hiệu khả nghi.
Nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện bên trong xe.
chở 921 khúc gỗ sẻ loại gỗ cam xe.
Dài từ 40 cm đến 60 cm.
Toàn bộ số gỗ này đều không có chứng tử.
Hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tài xế khai nhận trở thuê cho một người không rõ lai lịch.
Từ tỉnh Đắk Nông xuống ngã tư Bình Phước.
Thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Còn tại Lạng Sơn, rạng sáng ngày hôm qua mùng 4 tháng 4.
Tại xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc.
một chiếc xe tải biển kiểm soát tám mươi chín c sáu nghìn một trăm bảy mươi sáu
Do lái xe Vũ Đức Hiếu sinh năm 1973.
có địa chỉ thường trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
chở trên 11 con da cầm giống nhập lậu.
Đã bị lật nghiêng khi đang tìm cách chạy trốn các lực lượng chức năng.
Hiện chiếc xe cùng toàn bộ số gia cầm trên.
Đã được tổ công tác thuộc phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn.
Lập biên bản tạm giữ, tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm theo quy định hiện hành.
Thưa quý vị, thịt động vật hoang dã được cất giấu tinh vi trong các thùng xốp.
Hoặc che giấu trong các bao hàng.
Thậm chí một số đối tượng còn chế độ lại thùng xe.
Để vận chuyển động vật qua khu vực cửa khẩu.
Cứ thế bằng những hình thức tinh vi xảo quyệt khác nhau.
Đã có không ít thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đã tuồn vào thị trường nội địa để tiêu thụ.
Điều đáng nói là sự buông lỏng quản lý của một số cơ quan chức năng.
Đã tiếp tay cho các đối tượng này hoạt động mạnh mẽ hơn.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh.
Cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Hà Tĩnh.
Giờ 30 phút sáng.
Thời điểm mà lượng phương tiện hàng hóa thông quan qua đây khá lớn.
Hai thùng xốp này không hiểu lý do vì sao.
Lại không được đưa vào khu vực máy soi hàng hóa.
Và đây là những gì chủ xe cho là cá lăng.
Một khối lượng lớn thịt động vật hoang dã.
Gồm nai, dúi, chồn hương được ướp đá trong thùng xốp.
Thịt vẫn còn tươi.
Chứng tỏ chúng chỉ vừa mới bị giết hại cách đó không lâu. Tôi chỉ nhận hàng thôi, một két người ta nói là cá thì bảo ở thôi.
Về cho người ta, tôi nhà xe nhưng mà tôi không liên quan.
Nếu mà tôi biết tôi không bao giờ tôi nhận. Động vật hoang dã tôi không bao giờ tôi nhận. Bây giờ mình điện chủ Bây giờ tôi đang điện nhưng người ta lại không nghe máy. 15 phút sau, một chiếc xe khách khác cũng bị phát hiện chở động vật qua cửa khẩu.
Dê, chim chào mào.
Được cất giấu tinh vi trong thùng xe.
Vậy cơ quan thú y kiểm soát động vật tại cửa khẩu đã đi đâu?
Khi tình trạng này diễn ra. Đây bọn tôi kiểm tra xe trên này thì xe xuống dưới này rồi mới bắt giữ được, thì khi đấy tôi còn có cái việc ở trong phòng làm việc ấy, thì chưa kịp có mặt. Động vật hoang dã thì chúng tôi sẽ lập biên bản tạm giữ, rồi là sẽ lập hồ chuyển hoàn thiện các hồ sơ.
Bằng nhiều con đường, hình thức tinh vi, xảo quyệt khác nhau.
Các đối tượng đã tìm đủ mọi cách để vận chuyển thực phẩm.
động vật không rõ nguồn gốc vào nội địa tiêu thụ.
Vì lợi nhuận trước mắt.
Các đối tượng này sẵn sàng trục lợi trên sức khỏe của người tiêu dùng.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo số 175 TB VPCP.
Truyền đạt kết luận của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tại buổi kiểm tra một số công trình hạ tầng kinh tế xã hội.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Rà soát tổng thể quy hoạch chung xây dựng thủ đô Hà Nội.
Để đề xuất điều chỉnh phù hợp.
Khi quy hoạch xây dựng các khu đô thị, khu công nghiệp.
Cần lưu ý bố trí tăng thêm công viên, các hồ.
Để phục vụ người dân và tăng khả năng điều hòa nước.
Hạn chế ngập úng.
Đồng thời rà soát lại tất cả các quy hoạch hạ tầng kỹ thuật.
Trong đó lưu ý quy hoạch giao thông vận tải.
Theo hướng đồng bộ, thống nhất với quy hoạch chung xây dựng thủ đô Hà Nội đã được.
Phê duyệt, chú ý quy hoạch các không gian ngầm.
Tập trung đầu tư xây dựng các tuyến giao thông.
Kết nối khu vực nội đô với khu vực ngoại thành.
Và các đô thị vệ tinh.
Chú trọng đầu tư xây dựng các nút giao thông.
Kết nối các bến xe, bãi đỗ xe.
Xây dựng kế hoạch đầu tư cụ thể.
Xây dựng cơ chế huy động các nguồn lực đầu tư.
Nhất là nguồn lực xã hội hóa.
Trong quá trình rà soát.
Cần bổ sung quy hoạch thoát nước.
Nghiên cứu phương án thoát nước thải bền vững.
Tập trung các dự án chống ngập úng.
Thưa quý vị, nhằm cung cấp thông tin.
Và giải đáp các thắc mắc của thí sinh, phụ huynh.
Và các tổ chức cá nhân.
Liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và tuyển sinh đại học hệ chính quy.
Tuyển sinh cao đẳng.
Nhóm ngành đào tạo giáo viên hệ chính quy năm 2000.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vừa công bố hệ thống thông tin hỗ trợ công tác.
Thi và tuyển sinh.
và tuyển sinh năm hai nghìn mười bảy
Cũng như đường dây nóng hỗ trợ công tác.
thi và tuyển sinh năm hai nghìn mười bảy
Hệ thống sẽ hỗ trợ thí sinh đăng ký dự thi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tại địa chỉ email.
hỗ trợ thi hai nghìn mười bảy
Và hỗ trợ đăng ký xét tuyển đại học hệ chính quy.
Cao đẳng, nhóm ngành đào tạo.
Giáo viên hệ chính quy.
Tại địa chỉ email.
hỗ trợ xét tuyển hai nghìn mười bảy
Thời gian hỗ trợ thông tin qua email.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
đến ngày mười năm tháng tám năm hai nghìn mười bảy
Hệ thống cũng sẽ hỗ trợ thí sinh.
Đăng ký dự thi.
Và đăng ký xét tuyển qua hai điện thoại.
Trong giờ hành chính.
Riêng hỗ trợ bằng điện thoại.
Sẽ triển khai thành hai đợt.
Đợt 1 từ ngày 1 tháng 4 năm 2017.
Đến ngày 20 tháng 4 năm 2000.
Đợt 2 từ ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Đến ngày 14 tháng 7 năm hai nghìn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đề nghị các sở giáo dục và đào tạo.
Cục Nhà trường, Bộ Quốc phòng.
Các đại học, học viện, các trường đại học.
Các trường cao đẳng, nhóm ngành đào tạo giáo viên.
Thông báo rộng rãi thông tin trên.
Để thí sinh, phụ huynh.
Và các tổ chức cá nhân liên quan được biết.
Thưa quý vị, lễ hội đền Hùng.
Còn gọi là giỗ.
Tổ Hùng Vương.
Là một ngày lễ của Việt Nam.
Đây là dịp để tất cả người dân đất Việt.
Hướng về nguồn cội, hướng về đất nước.
Lễ hội nhằm tưởng nhớ.
Và tỏ lòng biết ơn công lao của các vua hùng.
Những vị vua đầu tiên của dân tộc.
Đã có công lập nước.
Cứ đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Người người, nhà nhà lại chảy hội.
Đến với đền Hùng.
Tìm về nguồn cội của mình.
Quốc giỗ là dịp để con lạc cháu hồng.
Tìm hiểu và biết thêm về.
Ý nghĩa lịch sử của ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Đây không chỉ thể hiện tự tôn dân tộc.
Của mỗi người Việt Nam.
Mà còn trở thành niềm kiêu hãnh.
Đối với các dân tộc đã và đang đấu tranh.
Vì hòa bình, độc lập, tự do.
Mỗi một lần.
Được hành hương trở về với cội nguồn.
Thì cảm như là.
Mình được tiếp thêm một sức mạnh.
Và mỗi một con người.
Thì sẽ cảm thấy là.
Mình có chung một nguồn gốc như vậy.
Thì sẽ gắn bó với nhau.
Và có nhiều tình cảm ấm áp.
Là thế hệ trẻ đất nước và là công dân của Việt Nam.
Thì tôi thấy.
Cái ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Là một ngày trọng đại của đất nước.
Vì đây là cái ngày mà để.
Thế hệ sau tưởng nhớ thế hệ đi trước.
Những người dựng nên đất nước này.
Đã là người Việt Nam.
Không ai là không biết đến câu ca.
Dù ai đi ngược về xuôi.
Nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3.
Từ xa xưa, ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Đã có vị thế đặc biệt.
Trong tâm thức của người Việt.
Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng.
Còn là dịp để giáo dục truyền thống.
Uống nước nhớ nguồn.
Lòng biết ơn sâu sắc.
Các vua Hùng đã có công dựng nước.
Có một dân tộc nào.
Mà là trong lịch sử.
Trong tâm niệm, trong tâm thức.
Của mỗi con người.
Lại tự nhận rằng mình có tu một trong tổ.
Điều đó rất hiếm có.
Đối với các quốc gia.
Dân tộc khác.
Và điều đó nói lên cái gì?
Nói lên rằng.
Trong quan niệm của người Việt Nam truyền thống.
Sự cố kết cộng đồng.
Từ những giá trị thiêng liêng đó.
tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Tín ngưỡng thờ cúng vua Hùng.
Của dân tộc Việt Nam.
Đã được UNESCO công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Sự công nhận của thế giới.
Trước tín ngưỡng thờ cúng vua Hùng.
Chính là sự đánh giá tầm quan trọng bậc nhất. Cả, Đình Khuôn.
Việc một dân tộc.
Luôn biết gìn giữ văn hóa nguồn cội.
Trong vòng xoáy hội nhập.
Chúng ta là con người mà.
Rất có tình nghĩa.
Luôn luôn thủy chung.
Luôn luôn nhớ đến cội nguồn.
Luôn luôn hướng về cội nguồn.
Chính vì thế cho nên là.
Thế hệ chúng ta ngày nay.
Của con cháu chúng ta.
Cũng phải tiếp thu cái tinh thần đó.
Là cần phải làm sao.
Phải duy trì được những cái nét sinh hoạt văn hóa.
Vừa gắn với truyền thống.
Vừa gắn với hiện đại.
Và luôn luôn nhớ về cội nguồn tổ tiên.
Đồng thời là nghĩ về tổ tiên.
Mà chúng ta cũng phải cố gắng phấn đấu.
Để làm sao.
Góp phần nhỏ bé của mình.
Xây dựng đất nước chúng ta phát triển.
Quốc giỗ vua Hùng.
Là dịp để mọi người dân.
Trong mọi miền Tổ quốc.
Bày tỏ niềm kính ơn sâu sắc.
Đối với các thế hệ cha ông.
Ngay từ thời kỳ dựng nước và giữ nước.
Là ngày mà hồn thiêng dân tộc.
Vọng về khắp non sông.
Như nhắc nhớ trong lòng mỗi người.
Đừng quên đi nguồn cội.
Thưa quý vị, qua 12 ngày thi đấu.
Nhiệt tình sôi nổi.
Vào chiều ngày 4 tháng 4 tại Hà Nội.
Lễ bế mạc giải bóng đá truyền thống.
Thanh niên Tổng cục Cảnh sát lần thứ 16.
Đã được diễn ra thành công tốt đẹp.
Với sự tham gia của 15 đội.
Đến từ các cơ sở đoàn trong Tổng cục Cảnh sát.
Đá theo thể thức vòng tròn tính điểm.
Kết thúc ban tổ chức.
Đã trao giải vô địch cho đội tuyển C45.
Giải nhì cho đội C44.
Giải ba thuộc về C42.
Và C43 đạt giải tư.
Cùng với 4 giải cá nhân.
Là vua phá lưới.
Cầu thủ xuất sắc nhất.
Thủ môn xuất sắc nhất.
Và cầu thủ nhiều tuổi nhất.
Trên tinh thần thể thao đoàn kết.
Các vận động viên đã thi đấu hết mình.
Cống hiến cho khán giả.
Trận bóng hay đẹp mắt.
Và đầy hấp dẫn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày.
Trên kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây sẽ là chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị.
Vị, một trong những vấn đề.
Được người tiêu dùng đặc biệt quan tâm.
Những ngày qua.
Đó là việc Cục Hàng không cho biết.
Đang xem xét để áp.
Suất giá sàn đối với.
Các máy bay nội địa.
Báo An ninh Thủ đô số ra sáng nay.
Thì cho biết là việc áp dụng.
Giá sàn và giá trần đối với vé máy bay.
Đã bị các nước châu Âu loại bỏ.
Từ những năm 90 của thế kỷ trước.
Như vậy thì việc đề xuất áp giá sàn.
Đối với các chuyến bay nội địa là không phù hợp.
Các chuyên gia cũng nhận định.
Trách nhiệm của nhà nước là đảm bảo.
Môi trường cạnh tranh lành mạnh.
Chứ không phải quyết định giá bán của các doanh nghiệp.
Còn đối với giá vé máy bay.
Việc áp giá sàn sẽ chỉ.
Bảo hộ có lợi cho các doanh nghiệp.
Hàng không trong khi tạo ra bất lợi.
Cho người tiêu dùng.
Còn trên báo Công an Nhân dân.
Số ra ngày hôm nay thì có đăng tải bài viết.
Đề xuất nâng gấp đôi.
Trần thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu.
Và liên quan với việc điều chỉnh thuế.
Phí thì chính phủ đã chính thức.
Có tờ trình gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đề nghị bổ sung dự án.
Luật thuế bảo vệ môi trường.
Vào chương trình xây dựng luật pháp.
lệnh năm hai nghìn mười bảy
Như vậy thì nếu lộ trình.
Mà Bộ Tài chính vạch ra suôn sẻ.
Thì trong 6 tháng tới.
Trần thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Có thể lên tới 8.000 đồng một lít.
Liên quan tới đề xuất này thì cả Bộ Ngoại giao.
Và Bộ Tư pháp đều có văn bản.
Đề nghị Bộ Tài chính cân nhắc thận trọng.
Trước khi điều chỉnh.
Trong khi đó, thì đại diện Bộ Tài chính.
Lại lập lại việc tăng thuế bảo vệ môi trường.
Là nhằm chuẩn bị cho việc.
Hạ thuế nhập khẩu đối với xăng dầu.
Trong thời gian tới.
Vâng thưa quý vị.
Giành lại vỉa hè không phải là để bán.
Đó là tiêu đề của.
Báo Giao thông ngày hôm nay.
Tác giả bài viết khẳng định.
Vỉa hè là để dành cho người đi bộ.
Các cơ quan chính quyền ra quân để giành lại.
Vỉa hè cho người đi bộ thì không thể đặt.
Vấn đề giành lại được rồi lại đem bán.
Để thu tiền. Bên cạnh đó thì nếu như.
Việc cho thuê lại vỉa hè không được thực hiện.
Một cách minh bạch sẽ dẫn tới.
Việc là người này được thuê.
Người khác lại không được thuê hoặc là.
Tình trạng quân xanh quân đỏ trong khi.
Đấu giá quyền thuê vỉa hè.
Trong phần tiếp theo của chương trình với những tin chính.
Nhiều con đường ở vùng cao do thiếu vốn nên.
Trong nhiều năm qua vẫn xây dựng dang dở.
Nhiều đoạn xuống cấp nghiêm trọng, ghi nhận tại tỉnh Quảng Nam.
Công ty cổ phần quản lý bến xe Hà Nội.
Cho biết đơn vị vừa tăng cường hơn 4.
Lượt xe phục vụ dịp nghỉ lễ.
vùng đường tháng năm

Mời quý vị theo dõi các tin tức giao thông đáng chú ý.
Ngày hôm qua trên địa bàn huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn.
Giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy.
Khiến người điều khiển xe máy tử vong tại chỗ.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, xe tải.
Do tài xế Lê Đình Quang.
Chú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Đang lưu thông trên tuyến đường Trường Sơn.
Hướng Túy Loan thuộc địa bàn huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng.
Khi đến ngã ba đoạn rẽ vào mỏ đá Hoàn Nhơn.
Huyện Hòa Vang thì bất ngờ va chạm với xe máy.
Do chị Lê Thị Thu Hà.
Trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Chạy cùng chiều.
Hậu quả chị Hà bị cuốn vào gầm xe tải và tử vong ngay tại chỗ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Hòa Vang.
Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông.
Trạm cửa ô Hoàn Nhơn.
Thành phố Đà Nẵng kịp thời có mặt xử lý sự việc.
Cũng vào ngày hôm qua.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã có mặt tại hiện trường.
Để điều tra dấu vết một vụ tai nạn giao thông.
Khiến một người tử vong.
Đồng thời thu thập lời khai của các nhân chứng.
Để truy xét chiếc ô tô tông chết người.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bà Nguyễn Thị Đắc.
Đang ngồi bán mắt kính và khẩu trang trước nhà.
Trên đại lộ Bình Dương.
Thuộc khu phố 9, phường Hiệp An.
thành phố thủ rồi một
Thì bất ngờ một chiếc ô tô chạy hướng từ chợ Bưng Cầu.
Về trạm thu phí Suối Giữa.
Leo lên lề đường, tông vào quầy bán hàng.
Khiến bà Đắc tử vong tại chỗ.
Chiếc ô tô sau khi gây tai nạn.
Đã bỏ chạy khỏi hiện trường, bỏ mặc nạn nhân.
Tại hiện trường thì cơ quan điều tra.
Đã thu giữ nhiều mảnh vỡ phụ tùng đèn.
Ve cản nước có in chữ hãng.
Uy Nai để phục vụ công tác điều tra.
Chiều cùng ngày, công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã xin dữ liệu camera.
Một số hộ dân trên đường.
Và trạm thu phí Suối Giữa.
Để phục vụ công tác điều tra.
Truy tìm ô tô gây nạn.
Thưa quý vị.
Đối với các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam.
Thì khó khăn lớn nhất vẫn là giao thông.
Những năm qua thì mặc dù tỉnh.
Đã phân bổ rất là nhiều nguồn lực.
Đầu tư hạ tầng cho miền núi.
Tuy nhiên thì hiện có nhiều con đường.
Ở vùng cao do thiếu vốn.
Nên trong nhiều năm qua thì vẫn còn xây dựng dang dở.
Nhiều đoạn xuống cấp nghiêm trọng.
Gây khó khăn cho người dân trong vùng.
Tuyến đường DH từ xã Mà Coi.
Đến các xã Cả Răng, Dơ Ngây.
Thuộc huyện Đông Giang.
Có chiều dài khoảng 20 km.
Được thi công san ủi mặt bằng.
Từ năm 2015.
Nhưng đến nay vẫn còn dang dở bởi thiếu vốn.
Hàng ngày, bà con nhân dân.
Các xã này phải gồng mình.
Đi trên tuyến DH mưa bùn, nắng bụi.
Đáng ngại nhất là vào mùa mưa.
Xe chở hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ đời sống cho người dân.
Như thực phẩm, đồ dùng hàng ngày.
Thì không vào được.
Mùa mưa khó khăn lắm.
Có lúc mưa như thế này.
Thì đi học.
Các em đi học cũng khó.
Đi bộ cũng khó như thế này rồi.
Lái xe cũng trượt.
Có lúc cũng bị ngã xuống.
Huyện cũng tiếp tục.
Là kêu gọi.
Mong muốn là tỉnh và trung ương.
Có cái quan tâm hỗ trợ.
Để mà cái tuyến này được đầu tư.
Có thể là chia ra nhiều giai đoạn.
Chúng ta làm nền trước.
Khoảng cỡ 12 cây đó.
Thì khoảng cỡ 30-40 tỷ, hơn 30 tỷ.
Thì chúng ta có thể là giải quyết cái bài toán này.
Để vận chuyển.
Có cái keo nguyên liệu cho người dân.
Sau đó là chúng ta nâng.
Thành đường bê tông.
Trong cái giai đoạn.
Sao chẳng hạn.
Cái cách làm như vậy.
Thì tôi nghĩ là.
Nếu mà được đầu tư cái tuyến này.
Thì gần như là nó kích thích.
Một cái vùng rất rộng lớn.
Hai cái xã Cà Giang.
Và Dương Anh.
Cùng với nỗ lực của toàn tỉnh.
Nguồn lực đầu tư miền núi là rất lớn.
Các địa phương cũng đã lồng ghép.
Các nguồn vốn.
như chương trình một trăm ba mươi năm
Để đầu tư.
Song vẫn còn nhiều tuyến đường.
Ở các huyện miền núi.
Chưa thể hoàn thành.
Bên cạnh đó.
Do đặc thù của miền núi.
Nên khi mùa mưa bão đến.
Thường bị tắc đường.
Và dễ bị cô lập.
Để khắc phục tình trạng nêu trên.
Trong thời gian tới.
Ngành giao thông vận tải của tỉnh.
Cũng sẽ ưu tiên đầu tư kinh phí.
Cho các địa phương.
Khắc phục những khó khăn về giao thông.
Nhất là các tuyến đường liên huyện.
Và các cầu treo dân sinh.
Cái chương trình của Thủ tướng.
Về cái dự án là cái.
Có hai trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Chúng ta có.
Như vậy là đều hết.
Có chương trình là.
Các tuyến đường bộ.
Rồi đầu tư các tuyến cầu treo dân sinh.
Bên cạnh đó.
Thì là cái dự án.
Cũng là dự án là nâng cấp sửa chữa.
Cái bảo trì cái đường địa phương.
Chủ yếu trong đó.
Các đường DH của các địa phương.
Và đặc biệt là có đường miền núi nữa.
Thì như vậy là năm này.
Kế hoạch tỉnh.
Như vậy là.
Đã có hẳn.
Một cái nguồn kinh phí.
Để hãng ra luôn.
Để đối ứng lại.
Cái nguồn của trung ương.
Hy vọng rằng.
Với nhiều nguồn lực.
Từ trung ương.
Sự vào cuộc của tỉnh.
Sẽ có thêm nhiều con đường.
Được đầu tư xây dựng mới.
Đáp ứng nhu cầu đi lại.
Của nhân dân.
Và góp phần thúc đẩy.
Phát triển kinh tế xã hội.
Trên địa bàn miền núi.
Thưa quý vị.
Nhằm phục vụ.
Nhu cầu đi lại.
Của hành khách.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5.
Chiều qua ngày 4 tháng 4.
Công ty cổ phần quản lý.
Bến xe Hà Nội cho biết.
Đơn vị vừa lên kế hoạch.
Tăng hơn 400 chuyến xe khách.
Phục vụ người dân.
Dịp cao điểm nghỉ lễ.
Trong thời gian tới.
Theo đánh giá.
Của công ty Bến xe Hà Nội.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùa 1 tháng 5.
Năm nay kéo dài 4 ngày.
Nên nhu cầu đi lại.
Của hành khách.
Cũng tăng đột biến.
Dự đoán trước tình hình này.
Công ty cổ phần quản lý.
Bến xe Hà Nội.
Đã lên kế hoạch.
Tăng cường hơn 400 chuyến.
Trong 2 ngày.
hai mươi tám và hai mươi chín tháng bốn
Nếu nhu cầu vẫn tăng.
Công ty sẽ chỉ đạo các bến xe.
Điều chuyển các xe hợp đồng.
Đã ký kết đến bến.
Giải tỏa khách.
Với mục tiêu.
Là không để khách đến bến.
Không có xe đi.
Tại bến Giáp Bát.
Đơn vị sẽ tăng cường.
Khoảng 200 lượt xe.
Tại bến Gia Lâm.
Ngoài các chuyến hàng ngày.
Sẽ tăng cường.